Trong đó chăm sóc và bảo dưỡng cây xanh, mảng xanh gần 3,7 tỷ đồng, vận hành hệ thống chiếu sáng 64 triệu đồng, quản lý hệ thống tín hiệu giao thông 382 triệu đồng. Các hạng mục còn lại gồm vận hành hệ thống SCADA, camera, GIS, hệ thống tưới, phun nước nghệ thuật, âm thanh nhạc nước, âm thanh công cộng là 12,6 tỷ đồng. Kinh phí vận hành nói trên từ ngân sách thành phố và dự toán kinh phí không bao gồm các công tác cải tạo, sửa chữa, nâng cấp. Trong năm 2019, Quỹ Phát triển Nhà ở thành phố đã giải ngân hơn 300 tỷ đồng.
Cho các đối tượng có thu nhập thấp vay để tạo lập nhà ở, vượt 3,39% so với kế hoạch.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao năm 2019 là 295 tỷ đồng và tăng hơn 93% so với năm 2018 là 157,91 tỷ đồng.
Từ năm 2005 đến cuối năm 2019, Quỹ phát triển nhà ở của thành phố đã giải ngân.
Cho 4.600 cán bộ, công chức, viên chức, chiến sĩ của thành phố vay tạo lập nhà ở.
với tổng số tiền khoảng 1.960 tỷ đồng.
Một thực tế cho thấy, hiện nay tại tp hcm, đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên.
Được đào tạo bồi dưỡng chuyên ngành giáo dục đặc biệt còn ít, chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế.
Tại địa phương, nhất là ở các trường có nhiều học sinh học hòa nhập.
Thành phố hiện có 21 trường chuyên biệt, 12 trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục hòa nhập.
Tiếp nhận học sinh chuyên biệt, học sinh khuyết tật mức độ nặng và 725 trường công lập.
Từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông, dạy học sinh khuyết tật mức độ nhẹ.
Đủ khả năng học hòa nhập với học sinh bình thường.
Số lượng học sinh học hòa nhập và chuyên biệt ngày càng tăng khiến các trường áp lực nhiều.
Về sĩ số, cơ sở vật chất, chỗ học cũng như các điều kiện phục vụ cho từng dạng khuyết tật.
Trong khi đó, đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên được bồi dưỡng đúng chuyên ngành.
Chưa đáp ứng được tình hình thực.
Nhiều giáo viên nghỉ việc, chuyển công tác khác, gây khó khăn cho việc duy trì và nâng cao chất lượng giảng dạy.
Thưa quý vị, ô nhiễm môi trường tại thành phố Hồ Chí Minh đang trở thành một vấn đề cấp bách.
Đe dọa trực tiếp đến các thành quả về phát triển kinh tế, xã hội, du lịch.
Cũng như tác động trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm trong bảo vệ môi trường.
Thành ủy Tp hcm đã ban hành chỉ thị 19 về vận động người dân thành phố.
Không vi phạm luật môi trường, vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Tuy chỉ thị mới được ban hành gần một năm, nhưng bước đầu cũng đã tạo được bước chuyển mạnh mẽ.
Trong nhận thức của người dân và cả hệ thống chính trị.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trong những năm qua, tình trạng ô nhiễm ở các tuyến kênh rạch trên địa bàn thành phố là hết sức nghiêm trọng.
Đây là con sông Rạch Sáng chảy qua địa bàn.
Quận 8, tại vị trí ống cống này có nhiệm vụ thoát nước cho ba phường.
Gồm phường 1, phường 2, phường 3, quận 8, sau đó chảy ra sông Sài Gòn.
Nhưng người dân đã vứt rác xuống sông, làm cho dòng chảy bị tắt nghẽn, gây nên ngập nước.
Rác thải từ khu dân cư, nước thải từ các cơ sở sản xuất đã đổ thẳng xuống dòng sông và kênh rạch.
Khiến dòng nước bị ô nhiễm, chuyển thành màu đen kịt, đặc quánh, bốc mùi hôi thối.
làm ảnh hưởng đến sức khỏe và đời sống của người dân.
Tất cả những cái khu công nghiệp không có xử lý nước thả ra sông thì đương nhiên nó phải ô nhiễm rồi.
Mà ở đây cái nguồn ô nhiễm chính là cái kênh Lò Gốm.
Lò gốm nó ra đây, nếu như là con nước lớn, triều cường nó lên đó, thì nó có thể pha loãng.
Còn nếu như nước kém là nước kiệt đó thì cái dòng kinh của lò gốm nó ra đây thì nó đen ngòm luôn.
Thực hiện chỉ thị 19 và cuộc vận động nói không với rác thải nhựa.
Đặc biệt, rác thải nhựa sử dụng một lần, tuy mới triển khai.
Nhưng đã tạo được sự đồng thuận cao của người dân, thúc đẩy trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền.
Ở khu vực này đây là coi như là cái mương hở tuyến đường sắt Bắc Nam.
Thì hồi đó giờ tức là trên một chục năm nay toàn bộ ở đây là chỉ chứa rác.
Ve chai của tất cả các hộ dân là dân ý thức.
Không ý thức là kém là không có đóng tiền đổ rác, cứ tấp về phía bên đây.
Thì cả trên chục năm nay, từ hồi thực hiện cái chỉ thị 19 của thành ủy.
Ban công tác mặt trận chúng tôi cùng cấp ủy khu phố và các ban ngành đoàn thể.
Đã phối hợp lại vận động nhân dân tham gia tổng vệ sinh cái khu vực này.
Và hiện nay thì nói chung là tôi đã xóa được cái điểm đen này.
Và hướng tới là coi như chúng tôi đang vận động các mạnh thường quân và các nhân dân.
Là để coi như là giải tỏa hết cái khu vực tuyến đường sắt này sạch sẽ.
Để xây dựng cái vườn hoa và coi như cái khu vui chơi cho trẻ em.
Cuộc vận động nói không với rác thải nhựa từ đầu tháng 6 đến nay.
Các cơ quan ban ngành, các trường học trên địa bàn thành phố đã ký cam kết.
Không sử dụng rác thải nhựa.
Dạy trẻ phân loại rác giúp cho trẻ biết phân loại được ba loại rác.
Từ đó qua các hoạt động phân loại rác thì giúp cho các bé biết được.
Ý thức được về bảo vệ môi trường, xây dựng thành phố xanh sạch đẹp.
Kết quả cho thấy đó là thứ nhất là cái điểm rác.
Bình Thạnh có 26 điểm rác.
Thì đến nay đã xóa được 24 điểm rác.
Đây là cái điểm rác mà phải nói rằng là thời gian qua rất là phức tạp.
Và quận cũng đã tập trung, phường cũng đã cố gắng để xóa được cái điểm rác này.
Thứ hai đó là quận có 89 khu phố là đăng ký.
Là mỗi một khu phố như vậy là khu phố không rác.
Và có 23 là tuyến mà 18 tuyến đường là không rác.
Cái hẻm tuyến đường là xanh sạch đẹp.
Nhiều địa phương đã khuyến khích người dân phát hiện và tố giác các hành vi bỏ rác không đúng nơi quy định.
Vận động xã hội hóa việc lắp đặt, bổ sung các camera an ninh, kết hợp theo dõi giám sát về môi trường.
Từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã tiếp nhận 4.041 thông tin phản ánh của nhân dân.
Về việc vệ sinh môi trường và đã xử lý, giải quyết 4.021 tin.
Chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền trong nhân dân.
Đoàn viên, hội viên các đoàn thể trên các cái hình thức như là.
Thông qua cái hội nghị tuyên truyền, tuyên truyền miệng.
Thông qua các cái kênh tương tác của quận như là website, Zalo, Facebook.
Để tuyên truyền những cái nội dung này đến cho người dân và kêu gọi người dân để thực hiện.
Nói chung là tôi cũng dân địa phương đây sống lâu năm rồi.
Thì nhờ cũng quyên góp rồi động viên bà con cô bác làm cái tuyến đường này cho nó sạch đẹp.
Thì tôi cũng cảm ơn bà con cô bác.
Cũng từ cuộc vận động, thành phố cũng đã tập trung xử lý được trên 600 điểm đen về rác.
Hơn 1,4 triệu hộ gia đình đã ký cam kết thu gom rác.
Giữ gìn vệ sinh môi trường, tuyến đường, khu dân cư, thực hiện phân loại rác tại nguồn.
Được sự tuyên truyền của phường cũng như là khu phố về bảo vệ môi trường.
Thì cũng biết là phân loại rác thành ba loại.
Một loại là.
Rác là rắn, một loại là hữu cơ, loại là rác sinh hoạt.
Thành phố cũng đã lắp đặt mới 10.832 thùng rác công cộng.
Tại các tuyến đường, tuyến hẻm, trao tặng các vật dụng thùng rác.
Túi đựng rác, bao tay, kẹp gấp rác, túi sách thân thiện môi trường.
Nhãn rắn phân loại rác cho các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Ủy ban phường rồi các đoàn thể phường cũng có cái tuyên truyền, hình thức tuyên truyền bằng cách là vẽ tranh cổ động.
Trên các tuyến đường để đánh vào cái nhìn của người dân nó dễ dàng hơn, để cái cuộc vận động nó hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, việc xử lý rác thải ra đường và kênh rạch, xử lý điểm đen về ô nhiễm.
Vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Tình trạng vứt rác bừa bãi vẫn còn diễn ra ở nhiều khu vực, tuyến đường.
Ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Rác thải nhựa thì theo tôi thấy là bước đầu cũng đã có những chuyển động tích cực.
Trước hết là cái sự gương mẫu của các cơ quan.
Nhà nước. Thì cụ thể như mặt trận đây, và tôi thấy nhiều cơ quan khác của cơ quan nhà nước.
Hoặc một số doanh nghiệp rồi của các cái siêu thị thì bây giờ là đã có những đưa ra những cái quy định.
Nếu mà trong quá trình tổ chức hội nghị, hội họp mà xử lý những cái bình bằng nhựa.
Hoặc ly bằng nhựa thì sẽ không quyết toán.
Thì đây tôi nghĩ là nó tạo hiệu ứng ban đầu và tôi thấy các cái cơ quan truyền thông cũng đang.
Tích cực là tuyên truyền cái việc này.
Trong thời gian tới, thành phố phải xử lý dứt điểm 92 điểm đen ô nhiễm còn lại.
Đồng thời triển khai xây dựng 369 điểm sinh hoạt cộng đồng xanh, sạch.
Phục vụ nhu cầu của người dân tại các điểm đen ô nhiễm đã được xử lý.
Thì hiện nay các cái điểm đen về rác đã được các cái tổ chức chính trị xã hội.
Cùng vận động trong giới đoàn viên, hội viên mình thực hiện thì cải tạo những cái điểm đen đó.
Bằng những cái sân chơi cho người dân trong khu phố.
Và bằng những cái mảng cây xanh đã tạo nên một cái môi trường sạch đẹp.
Và dần tiếp theo cái bước nữa là trong cái việc mà quản và giữ để cho cái môi trường được sạch đẹp hơn.
Là một thành phố có 13 triệu dân, hàng ngày đã thải ra 9.000 tấn rác.
Nhưng chủ yếu là chôn lấp chiếm trên 90%, mặc dù lực lượng thu gom rác dân lập chiếm trên 60%.
Nhưng quy mô hoạt động còn nhỏ lẻ, phân tán, phương tiện thu gom tại nguồn hầu hết còn khá thô sơ.
Chưa đảm bảo điều kiện vệ sinh môi trường.
Cái truyền thống người ta bỏ một cái bịch rác thôi, hoặc là một cái thu gom một cái thùng rác.
Bây giờ anh phải ra hai thùng, thì thùng đó lấy ở đâu ra?
Thứ hai là cái người đổ rác, dân lập khác, rồi là công lập khác, nó khó như vậy.
Thì dân lập thì người ta nói thế này: các bác cứ đổ cho tôi là một bịch chung nhất, rồi chúng tôi tự phân loại lấy.
Hiện thành phố cũng đang chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường sắp xếp lực lượng thu gom rác dân lập vào hợp tác xã hoặc doanh nghiệp gắn với việc chuyển đổi phương tiện thu gom tại nguồn để phù hợp với quy định hiện hành, bố trí các điểm tập kết, trung chuyển rác phù hợp với điều kiện thực tế của từng địa phương.